Đám cháy. Được biết nguyên nhân đám cháy có thể do hàn điện. Trước đó quán đang trong quá trình sửa chữa và có thuê thợ hàn đến làm việc.
Đến 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, không gây thiệt hại về người.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Môi trường, Công an Tp Hcm vừa tiến hành lập hồ sơ xử lý về hành vi xả chất thải nguy hại ra môi trường.
Đối với cơ sở tái chế nhôm phế liệu do ông Huỳnh Hữu Khánh, chủ cơ sở sản xuất tại địa chỉ số E15/368B quốc lộ 50.
ấp 5 xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Sau nhiều ngày theo dõi, lúc 8 giờ 15 ngày 12 tháng 4, cơ quan chức năng bất ngờ kiểm tra, bắt quả tang xe tải biển kiểm soát 51C2.
Do tài xế Dương Minh Khánh sinh năm 1982, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn cao su kỹ thuật Việt Nhật điều khiển.
Chở khoảng 2 tấn rác thải công nghiệp cao su thải dạng sợi thu gom từ công ty này ở khu tiểu thủ công nghiệp Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Đem về đổ xuống mép bờ sông phía sau cơ sở tái chế nhôm phế liệu.
Do ông Huỳnh Hữu Khánh làm chủ.
Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Huỳnh Hữu Khánh thừa nhận cơ sở nấu tái chế nhôm phế liệu hoạt động từ tháng 6 năm 2014 đến nay.
Nhưng không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, cũng không có bất kỳ hồ sơ, tài liệu nào liên quan đến công tác bảo vệ môi trường được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận.
Ông Khánh khai nhận dùng chính các phế liệu thải cao su trên cùng chất thải từ hoạt động đốt nhôm tại lò.
San lấp mặt bằng khu vực bờ sông để mở rộng cơ sở sản xuất.
Cơ sở đúc nhôm hoạt động dưới hình thức thủ công, chuyên thu gom phế liệu nhôm về đây đúc thành khối.
Tất cả các bụi lò, phế thải từ quá trình đốt nhôm đều xả ra khu vực mép sông.
Hoạt động này tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xâm hại môi trường nước.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu chất thải trên để xét nghiệm và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Nông nghiệp và Tài nguyên nước Australia đã có buổi làm việc.
Về vấn đề nâng cao năng lực quản lý cơ sở giết mổ.
Đây là một trong những nội dung hợp tác giữa hai quốc gia hướng đến thúc đẩy giao thương trên lĩnh vực thực phẩm, trong đó có sản phẩm thịt bò.
Theo đó, hai bên sẽ tập trung vào việc trao đổi, đào tạo các kỹ năng để bảo đảm vấn đề an toàn thực phẩm.
Sau đó mở rộng sang các nội dung khác như giám sát và quản lý an toàn giết mổ.
Thông qua việc hợp tác này, các doanh nghiệp trong lĩnh vực thực phẩm của Việt Nam sẽ từng bước cải thiện khả năng giết mổ.
Chú trọng vào vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, đồng thời nâng cao khả năng chế biến, gia tăng lợi nhuận bằng việc cải thiện vòng đời sản phẩm.
Hệ thống phân phối và nhận diện thương hiệu.
Từ đó bảo đảm sản phẩm đưa ra thị trường sẽ được giám sát tuyệt đối về mặt vệ sinh, chất lượng và giá trị của sản phẩm.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và hướng đến xuất khẩu vào những quốc gia khó tính, trong đó có Australia.
Hiện Australia là một trong những đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam, cùng với nhiều nông sản khác.
Thịt bò là một trong các sản phẩm thế mạnh đang được hai quốc gia thúc đẩy tăng trưởng, mở đầu cho chương trình hợp tác chung trong giai đoạn mới.
Cùng hướng đến mục tiêu an toàn thực phẩm và giá trị gia tăng, lợi ích của người tiêu dùng.
Chiều ngày 13 tháng 4, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương khảo sát thực tế tình hình sản xuất và bàn giải pháp tiêu thụ vải thiều tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Sau khi kiểm tra vùng vải xuất khẩu tại xã Thanh Xá, huyện Thanh Hà.
Đoàn công tác đánh giá cao kỹ thuật canh tác của người dân địa phương.
Cũng như sự chỉ đạo chặt chẽ, sát sao của các đơn vị chuyên môn trong quá trình chăm sóc vải.
Và đưa ra một số giải pháp để quả vải có thể tiêu thụ thuận lợi ở thị trường trong nước và quốc tế.
Theo đó phải lấy chất lượng để khơi thông thị trường, sẵn sàng thực hiện truy xuất nguồn gốc sản phẩm nhằm đáp ứng yêu cầu từ phía Trung Quốc.
Hoàn thiện bộ nhận diện thương hiệu, không để xảy ra tình trạng đánh cháo nhãn hiệu hàng hóa, gây mất uy tín với khách hàng.
Huyện Thanh Hà có gần 4 hectare vải, sản lượng vải của huyện năm nay ước đạt 35 tấn.
Huyện có 9 vùng vải xuất khẩu với tổng diện tích trên 92,8.
Xã Xuân Thiên, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa là xã thuần nông nằm hai bên bờ sông Chu.
Từ sau đợt lũ lịch sử đầu tháng 10 năm 2017 vừa qua, tình trạng sạt lở ven bờ sông Chu.
Ngày càng diễn ra nghiêm trọng, uy hiếp sự an toàn của các hộ bên sông.
Hàng trăm ngôi nhà có nguy cơ bị rơi xuống lòng sông bất cứ lúc nào.
Tình trạng sạt lở bờ sông Chu đoạn qua xã Xuân Thiên diễn ra nghiêm trọng nhất ở ba thôn Quảng Phúc, Hiệp Lực và Đại Đồng.
Con đường bê tông duy nhất dẫn vào các thôn đã bị khoét sâu đến tận tim đường.
Chỉ cần một cơn mưa to hoặc một tác động đủ mạnh là toàn bộ con đường có thể trôi xuống lòng sông.
Nhiều diện tích đất vườn, hoa màu và một số công trình dân sinh đã bị cuốn trôi.
Đáng lo ngại là một số ngôi nhà đã bị sạt lở sát vào chân móng.
Hơn 100 hộ dân hiện sống trong cảnh thấp thỏm lo âu mỗi khi trời mưa to gió lớn.
Cùng với việc bố trí đất tái định cư cho các hộ dân sớm ổn định cuộc sống.
Ubnd xã đã kiến nghị các sở, ngành, đơn vị liên quan sớm có phương án kè 1,5 km bờ hữu sông Chu.
Đoạn qua địa bàn ba thôn Quảng Phúc, Hiệp Lực.
Và Đại Đồng để ngăn chặn kịp thời các điểm sạt lở tiếp tục lấn sâu vào đất liền.
Bởi nếu không xử lý triệt đề thì không chỉ 110 hộ dân ven sông mà ngay cả hơn 500 hộ dân bên bờ hữu.
Sớm muộn cũng sẽ bị ảnh hưởng do sạt lở.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định trích hơn 77 tỷ đồng để hỗ trợ chi phí mua máy thông tin.
Liên lạc sóng HF tầm xa, bảo hiểm thân tàu, bảo hiểm tai nạn thuyền viên.
Nhiên liệu đi và về cho các chủ tàu cá khai thác vùng biển xa.
Theo đó, số tiền hỗ trợ sẽ được chuyển về các huyện, thành phố, thị xã.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình yêu cầu kho bạc nhà nước các huyện, thành phố, thị xã thông báo công khai.
Lịch cấp tiền hỗ trợ cho chủ tàu cá, thuyền viên biết làm thủ tục lĩnh tiền hỗ trợ.
Đây là đợt hỗ trợ lần thứ hai trong năm 2015.
Trước đó vào tháng 1 năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã có quyết định hỗ trợ 6 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho các chủ tàu cá trong tỉnh.
Vươn khơi, khai thác hải sản trên vùng biển xa nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt hải sản.
Và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Những ngày qua, hiện tượng ngao sò của người dân chết hàng loạt đã xảy ra tại địa bàn xã Cẩm Lĩnh.
Và xã Cẩm Lộc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Mặc dù đã khẩn trương tiến hành thu hoạch, nhưng do lượng sò chết quá nhanh, không kịp trở tay.
Nhiều hộ nuôi ở đây đã bị thiệt hại nặng nề.
Sau khó khăn từ sự cố môi trường biển, tháng 7 năm 2018, gia đình ông Phạm Ngọc Dũng ở thôn 2.
Xã Cẩm Lĩnh mạnh dạn thả nuôi 3 tấn giống trên diện tích gần 3 hectare tại khu vực bãi Cồn Vạn.
Từ đầu vụ đến nay, sò lớn rất nhanh, nhưng sau đợt mưa vừa rồi bỗng nhiên bị chết hàng loạt.
Không rõ nguyên nhân, thiệt hại ước tính lên đến hàng trăm triệu đồng. Qua quá trình mình nuôi thì vẫn có sò chết, nhưng vẫn đáng kể, tức là cả một bãi thì một ngày là mình có thấy khoảng 15 cái vỏ thì hoặc là vài chục cái vỏ trở lại thôi. Những cái đợt này là chết nhiều quá, chết là chết chỉ có loạt luôn, cũng biết là chết.
Không chỉ ở xã Cẩm Lĩnh, tình trạng nghêu sò bị chết hàng loạt cũng đang diễn ra tương tự tại xã Cẩm Lộc.
Huyện Cẩm Xuyên. Sò chết không chỉ mất trắng cả vốn lẫn lãi mà người nuôi còn phải bỏ ra một khoản chi phí không nhỏ.
Để thuê nhân công thu gom xác sò và xử lý môi trường tại bãi nuôi. Tôi cũng cứ ra củi con đặt vỏ thuê người là được công tiếng 25.000 để cho nhân công 200 á.
Về lâu dài á là các bác là tìm ra được cái nguyên nhân là cái môi trường là một, với hai cái nguồn giống và cái nguồn nước.
Để cho chúng tôi, dân chúng tôi an tâm sản xuất và để thả giống được vững vàng hơn.
Hiện tổng diện tích có nghêu sò bị chết trên địa bàn hai xã Cẩm Lĩnh và Cẩm Lộc đã lên đến trên 16 hectare.
Trong đó Cẩm Lĩnh có 14 hectare.
Cái nguyên nhân của cái việc mà sò chết thì cũng nhiều năm có nhiều đợt như thế này rồi.
Nhưng mà thường thường thì nó xuất phát từ cái việc tức là chuyển mùa.
Thứ hai là có đã chuyển mùa thì có những cái thay đổi về mặt thời tiết cũng như là thay đổi về mặt môi trường.
Vì vậy cho nên là huyện thì đã có nhiều cái khuyến cáo bằng các cái văn bản.
Cũng như là Chi cục Thủy sản thì cũng đã có nhiều cái khuyến cáo.
Nhưng mà bà con nông dân thì cũng mỗi nơi có một cái nghề mà.
Cho nên ở đây cái nghề nuôi sò đối với các hộ này là thành chuyên nghiệp của họ rồi.
Trước thực trạng trên, ngành nông nghiệp huyện Cẩm Xuyên đã lấy mẫu kiểm tra.
Và đánh giá nguyên nhân ban đầu nghêu sò chết hàng loạt là do sự thay đổi đột ngột.
Về môi trường nước trong thời điểm giao mùa.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ đợi kết quả chính thức cuối cùng của cơ quan chức năng.
Ngành nông nghiệp huyện khuyến cáo người dân tuyệt đối không được thả nuôi lứa mới.
Theo dự báo của Bộ Công Thương, tốc độ tăng trưởng nhu cầu về điện tại Việt Nam.
Giai đoạn 2016-2020 là 9,8% một năm và là 8,6% trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Thực hiện chính sách tiết kiệm năng lượng của chính phủ.
Bộ Công Thương đang khuyến khích sử dụng điện năng lượng mặt trời.
Như một biện pháp tiết kiệm hiệu quả.
Hình thành thói quen sử dụng nguồn năng lượng sạch trong từng hộ gia đình.
Gần nửa năm nay, gia đình ông Định Công Thuận, phường Quang Trung.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định tiết kiệm được trên dưới 500.000 đồng tiền điện mỗi tháng.
Để có được điều đó, gia đình ông đã sử dụng chính nguồn năng lượng sạch từ mặt trời.
Hướng về năng lượng sạch.
Gia đình tôi đã đầu tư lắp bảng năng lượng mặt trời để phục vụ dân sinh cho hộ gia đình.
Từ ngày lắp đặt đến nay thì công việc của hệ năng lượng đã phục vụ tốt cho gia đình.
Không có một trục trặc gì.
Hiện nay mỗi tháng chúng tôi tiết kiệm gần trên dưới 500.000 đồng.
Đây là một cái khoản tiết kiệm rất bổ ích, hữu ích cho gia đình.
Tiết kiệm năng lượng điện tiêu thụ và bảo vệ.
Môi trường, đó chính là những ưu điểm khi sử dụng hệ thống năng lượng mặt trời.
Tính cần thiết của việc sử dụng năng lượng mặt trời càng được khẳng định khi có khoảng 1/3.
Trong tổng số 700 dự án thủy điện hiện có hoạt động không hiệu quả do lỗi thiết kế, công nghệ lạc hậu hoặc do thiếu nước.
Như vậy, bên cạnh việc tiết kiệm cho các hộ gia đình thì bài toán quốc gia về năng lượng, về vấn đề môi trường cũng đồng thời được giải quyết.
Với tổng diện tích rừng hơn 20.000 hectare, những năm trước đây, tình trạng khai thác lâm sản trái phép ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An diễn ra khá phức tạp.
Trước thực trạng đó, công tác phối hợp tuần tra, quản lý rừng giữa các lực lượng chức năng đã được triển khai quyết liệt, chặt chẽ.
Nhờ vậy, công tác quản lý bảo vệ rừng ở xã Tam Hợp đã có những chuyển biến tích cực.
Đây là một trong 10 cây sa mu cổ thụ có tuổi thọ hơn 700 năm tuổi, đứng chân trên địa bàn huyện Tương Dương, đã được Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam vinh danh cây di sản.
Hầu hết số cây này đều nằm ở độ cao trên 1.200 đến 1.300 mét so với mực nước biển, nên việc tuần tra bảo vệ của các lực lượng chức năng trên địa bàn cũng gặp không ít khó khăn.
Nhận thức về bảo vệ rừng của một bộ phận người dân sống gần rừng còn thấp, hiện tượng người dân vào rừng chặt cây, lấy gỗ, củi vẫn còn. Một số đối tượng vi phạm có tính chất chuyên nghiệp, có tổ chức và phương thức, thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, gây nhiều khó khăn cho công tác kiểm tra, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý vi phạm.

Thưa quý vị, thời gian qua, tình trạng lộ thông tin của người sử dụng trang mạng xã hội đang ở mức báo động. Những vụ rò rỉ thông tin này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro cho người sử dụng, gây ra nhiều thiệt hại về kinh tế tài chính. Vậy cần làm gì khi tài khoản cá nhân trên mạng xã hội không còn an toàn?
Không thể phủ nhận việc mạng xã hội mang lại nhiều sự tiện lợi cho người sử dụng, nhưng bên cạnh đó nó cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bị lộ thông tin, mất an ninh mạng do các hacker.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, nhiều người dùng vẫn không ý thức rõ trách nhiệm của mình khi tham gia vào môi trường mở trang mạng xã hội và chưa có thao tác, quy trình để khắc phục khi có sự cố xảy ra.
Cái lỗi mà mất an toàn thông tin nhiều nhất ấy là chính là con người. Là vì sao tất cả các hệ thống thông tin của chúng ta là đều do con người vận hành và các thiết bị đầu cuối của chúng ta như các cái điện thoại thông minh đều do chúng ta sử dụng cả.
Khi mà chúng ta chưa có nhận thức tốt, chúng ta chưa có cách thức mà chúng ta sử dụng cái đó tốt nhất, mà chúng ta có các sơ hở mà chúng ta sơ đẳng thôi chúng ta biết được.
Thì nó sẽ dẫn đến là mất an toàn thông tin cho bản thân chúng ta và mất an toàn thông tin cho các cái hệ thống thông tin khác nữa.
Cũng theo các chuyên gia, khi gặp sự cố có lộ lọt, mất an toàn thông tin cá nhân trên mạng xã hội, người dùng cần cài đặt lại thông tin cá nhân sang chế độ riêng tư.
Gỡ cài đặt tất cả các ứng dụng không cần thiết, không truy cập vào những website không rõ nguồn gốc đối với những người dùng chưa gặp phải sự cố.
Thì không được cung cấp những thông tin nhạy cảm lên mạng xã hội như ảnh chụp chứng minh thư nhân dân, hộ chiếu, thường xuyên thay đổi mật khẩu tài khoản cá nhân.
Không truy cập hay cài đặt những ứng dụng đòi các quyền truy cập thông tin cá nhân nhạy cảm.
Người dùng cũng nên cài đặt những phần mềm diệt virus hay các phần mềm chặn cuộc gọi, tin nhắn rác.
Nếu mà người dùng đã lỡ sử dụng những cái ứng dụng của bên thứ ba, nếu đã bị ghi nhận rồi thì người dùng hoàn toàn không thể xóa được vì người ta đã lưu trữ mất rồi.
Nhưng mà chúng tôi cũng khuyến cáo người dùng có thể kiểm tra bằng ở trong cài đặt của Facebook thì có tính năng để chúng ta có thể kiểm tra toàn bộ những ứng dụng mà người dùng đã liên kết.
Và từ đó chúng ta có thể hủy những cái ứng dụng đó đi.
Hoặc là người dùng có thể là có cái thói quen là trước khi sử dụng những ứng dụng tương tự như vậy thì phải có thói quen là kiểm tra xem những cái.
Ứng dụng từ bên thứ ba đòi hỏi những cái quyền riêng tư của chúng ta như thế nào?
Tất nhiên là khi mà mọi người tham gia các mạng xã hội như Facebook thì tất cả thông tin mà mình đăng ký trên đó thì phần lớn là các thông tin chính xác, email, số điện thoại của mình.
Có những người có cả ảnh chứng minh nhân dân của mình nữa.
Thì vấn đề ở đây là mọi người cần duy trì một cái thói quen tốt khi sử dụng các mạng xã hội này.
Cũng như là không đăng ký bừa bãi các cái tài khoản mà sử dụng thông tin thật của mình ở trên các cái trang không an toàn.
Tấn công mạng nguy hiểm không kém, thậm chí nguy hiểm hơn các cuộc tấn công bằng vũ khí truyền thống.
Vì nó kéo dài, thường xuyên và gây thiệt hại lớn không thể lường hết.
Những kẻ tấn công giấu mặt và hầu như không để lại dấu vết.
Nguy hiểm có thể đến từ bất kỳ một thư điện tử, một tin nhắn hay một ứng dụng nào đó.
Để bảo đảm an toàn thông tin nói chung và bảo mật thông tin cá nhân nói riêng.
Mỗi người dùng cần biết chắt lọc thông tin, nhận thức rõ.
Về mối nguy cơ này để làm tất cả những gì có thể.
Để bảo vệ lợi ích của quốc gia và sự an toàn của chính bản thân mình.
Ngày 13 tháng 4 tại thành phố Sơn La, trường Đại học Tây Bắc đã tổ chức lễ chào mừng Tết cổ truyền Bun Pi May.
Cho các lưu học sinh đến từ 8 tỉnh Bắc Lào đang theo học tại trường.
Trong không khí trang trọng, đầm ấm và vui tươi, lưu học sinh Lào cùng thầy cô và các bạn.
Việt Nam đang tham gia lễ thắp nến, té nước, buộc chỉ cổ tay, cầu chúc một năm mới hạnh phúc và an lành.
Lễ chào mừng Tết cổ truyền Bun Pi May mang ý nghĩa thiết thực, thể hiện mối quan hệ thân thiết.
Gắn bó, thắt chặt tình đoàn kết giữa hai dân tộc Việt Nam Lào.
Lễ chào mừng Tết cổ truyền Bunpimay là hoạt động thường niên được trường Đại học Tây Bắc tổ chức vào tháng 4 hàng năm.
Năm học 2018-2019, trường Đại học Tây Bắc có hơn 600 lưu học sinh Lào.
Dịp này, lưu học sinh Lào được tham gia nhiều hoạt động.
Chương trình giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Hướng tới chào mừng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam 19 tháng 4, vừa qua đông đảo đồng bào Cơ Tu tại thành phố Đà Nẵng.
Phấn khởi tham gia liên hoan văn hóa thể thao và phục dựng lễ hội truyền thống người Cơ Tu.
Đây là một trong những hoạt động nhằm bảo tồn và quảng bá những giá trị văn hóa đặc sắc của đồng bào thiểu số.
Sinh sống ở khu vực vùng núi phía Tây Bắc của thành phố Đà Nẵng. Cộng đồng dân tộc Cơ Tu ở thành phố Đà Nẵng hiện có khoảng 1.500 người sống tại các xã Hòa Bắc và Hòa Phú của huyện Hòa Vang. Người Cơ Tu Đà Nẵng hiện nay vẫn còn lưu giữ nhiều.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Diễn ẩm thực và vật dụng, sản phẩm nghề truyền thống, thi đấu các môn thể thao và các trò chơi dân gian khác. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.